Trước tình trạng nắng nóng gay gắt, hiện tượng sốc nhiệt và kiệt sức rất dễ có thể xảy ra. Và để ngăn ngừa tình trạng này, mời quý vị và các bạn cùng tham khảo chỉ dẫn sau đây.
Dấu hiệu nhận biết kiệt sức do nắng nóng: đổ mồ hôi nhiều, xanh xao, chuột rút, mệt mỏi, chóng mặt, đau đầu, buồn nôn, nôn, ngất xỉu.
Biện pháp để ngăn ngừa kiệt sức do nắng nóng là tăng cường nước hoặc uống nước thể thao và tránh sử dụng đồ uống chứa caffeine, có cồn vì chúng dễ gây mất nước.
Mặc quần áo thoáng mát khi ra ngoài trời nóng. Hãy cố gắng tập thể dục vào thời điểm mát mẻ như buổi sáng hoặc buổi tối.